Không có quyền lực một phía khi soạn thảo luật quy hoạch là khẳng định của Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Đặng Huy Đông.
Tại hội thảo về dự thảo luật quy hoạch được Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa tổ chức tại Hà Nội.
Là cơ quan được giao nhiệm vụ chủ trì, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã chuẩn bị dự thảo luật quy hoạch.
Nếu được Quốc hội thông qua vào kỳ họp thứ ba tháng 5 năm 2017, văn bản này sẽ thay đổi hẳn cách quản lý quy hoạch hiện tại.
Và giải quyết triệt để vấn đề liên kết vùng.
Bởi lẽ việc thiết lập một quy hoạch tổng thể được ưu tiên thực hiện trước các quy hoạch ở quy mô nhỏ hơn.
Bên cạnh đó, dự thảo luật mới cũng sẽ chấm dứt câu chuyện bộ ngành tự động điều chỉnh.
Việc điều chỉnh quy hoạch cần thông qua một hội đồng gồm đại diện tất cả các bộ, ngành, chuyên gia về kinh tế.
Xã hội, môi trường cùng tham gia thảo luận, tránh việc lấy ý kiến cộng đồng cho có.
Dự thảo luật cũng có những chương, điều khắc phục tình trạng quy hoạch ưu tiên lợi ích cho bộ ngành, doanh nghiệp lớn.
Đảm bảo công bằng cho mọi thành phần kinh tế.
Theo Thứ trưởng Đặng Huy Đông, Bộ Kế hoạch và Đầu tư sẽ bỏ quy hoạch kinh tế xã hội 5 năm hiện tại khi luật quy hoạch được thông qua.
Trong vòng 2 năm sau khi được ban hành, bản quy hoạch tổng thể quốc gia sẽ được công bố công khai.